Vâng, trong những ngày gần đây khi mà tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Thì trong lực lượng công an nhân dân đã liên tiếp phải chứng kiến sự hy sinh của hai cán bộ chiến sĩ công an trong khi làm nhiệm vụ, chị Bích Liên ạ.
Không những thế mà còn có rất nhiều đồng chí cũng đã bị thương rất nặng khi đang tham gia tại các chốt kiểm soát dịch.
Vì một bộ phận người dân đã có những hành vi đó là chống đối và cản trở lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Đó là những tổn thất rất lớn khi mà các chiến sĩ phải cùng một lúc thực hiện hai nhiệm vụ.
Đó là công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và phải đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn nữa.
Vâng, có thể thấy rằng là cảm thông với những mất mát và vất vả của những cán bộ chiến sĩ công an nơi tuyến đầu.
Thì trên cộng đồng mạng đã có rất nhiều những lời chia sẻ, động viên để gửi đến các đồng chí.
Những chiến sĩ công an nhân dân luôn âm thầm hy sinh trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid 19.
Bên cạnh đó thì một thông điệp cũng được cư dân mạng nhắc đến, đó là mỗi người trong chúng ta hơn lúc nào hết.
Hãy nêu cao ý thức trong phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự để cùng nhau chiến thắng dịch bệnh.
Và để các chiến sĩ nơi tuyến đầu đỡ vất vả hơn. 26.
Tuổi, độ tuổi với những khát khao hoài bão của tuổi trẻ.
Thế nhưng với Trung úy Nguyễn Văn Chiến, cán bộ đội an ninh công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Điều đó đã không thể thực hiện.
Vào 20 giờ tối ngày 6 tháng 8, khi đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại xã Quỳnh Văn, Trung úy Nguyễn Văn Chiến đã bất ngờ bị một chiếc xe tải lưu thông nhanh tông trúng.
Vì vết thương quá nặng, Trung úy Chiến đã không qua khỏi.
Đồng chí là con trai duy nhất trong hoàn cảnh gia đình khó khăn, có bốn anh chị em.
Thông tin này đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ trong những giờ vừa qua.
Thành thật chia buồn cùng gia đình đồng chí Nguyễn Văn Chiến.
Tại sao lại có chuyện xe tông vào chốt kiểm soát?
Xử lý nghiêm đối với lái xe.
Lại thêm một chiến sĩ công an hy sinh khi làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình đồng chí.
Thật là thương tiếc, anh mất đi nhưng vẫn mãi mãi ở lại trong lòng nhân dân.
Câu chuyện về hành động dũng cảm, quyết tâm không khoan nhượng với tội phạm của Đại úy Phan Tấn Tài.
Cũng đã trở thành hình ảnh xúc động được cư dân mạng liên tục chia sẻ trong những ngày vừa qua.
Đêm ngày hai tháng 8.
Khi đang truy bắt đối tượng vi phạm theo chỉ thị 16, đại úy Phan Tấn Tài đã mãi mãi ra đi.
Nỗi đau rất lớn của gia đình, sự mất mát vô cùng to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhì.
Cho đại úy Phan Tấn Tài hy sinh khi làm nhiệm vụ phòng chống Covid-19.
Tấm gương của Đại úy Phan Tấn Tài, Trung úy Nguyễn Văn Chiến.
Là sự hy sinh thiêng liêng để giữ cho cuộc sống thanh bình của người dân.
Trân trọng công lao và sự hy sinh của anh.
Anh hy sinh khi đang làm nhiệm vụ chống dịch như chống giặc.
Xin chân thành cảm ơn anh, người chiến sĩ quả cảm.
Vì tất cả những gì anh đã cống hiến cho xã hội, anh sẽ luôn ở trong trái tim mọi người.
Thật đau lòng, mong mọi người chấp hành tốt để dịch sớm qua đi.
Để chúng ta không phải chứng kiến sự hy sinh đáng tiếc này của những người đang ở tuyến đầu chống dịch.
Làn sóng dịch bệnh lần thứ tư được xác định.
Lâu dài, sự chung tay ủng hộ của chính người dân là chìa khóa then chốt.
Thế nhưng vẫn còn đó những câu chuyện đáng buồn.
Một số người dân vì thiếu ý thức chấp hành quy định phòng chống dịch.
Thậm chí đã có hành vi chống đối, thông chốt.
Khiến không ít cán bộ công an đang làm nhiệm vụ đã bị thương.
Đơn cử như vụ việc mới xảy ra cách đây 2 ngày tại Hà Nội.
Khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Thượng úy Nguyễn Duy Khánh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội đã bị một nam thanh niên đi xe máy tông phải nhập viện cấp cứu.
Ý thức tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Nhất là tại các khu vực đang thực hiện chỉ thị 16 với tinh thần.
Ai ở đâu ở đó cần thiết hơn bao giờ hết.
Để cả một cộng đồng thực hiện, chính mỗi cá nhân phải noi gương trước tiên.
Đây cũng là điều được rất nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Và mong rằng ngày mai sẽ không còn những hy sinh mất mát.
Của những chiến sĩ trên tuyến đầu chống dịch.
Nỗi xót xa, đồng chí đồng đội giữa thời bình.
Mong rằng các chiến sĩ công an nơi tuyến đầu chống dịch không nản chí.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Tất cả chúng ta sẽ cùng nhau chiến thắng đại dịch.
Bất kể ngày hay đêm, từng con hẻm sâu trong ngõ phố.
Vẫn nhìn thấy các cán bộ chiến sĩ công an đi tuần tra kiểm soát.
Phát hiện, tìm kiếm, giám sát cách ly đối với ca bệnh.
Thời gian qua, họ đã rất vất vả, nhiều áp lực và mệt mỏi.
Hãy ở nhà để tất cả chúng ta được bảo vệ.
Và đó cũng là điều giúp công tác phòng chống dịch.
Những người chiến sĩ, họ đã để lại nỗi lo riêng của gia đình.
Người thân ở phía sau để gánh vác trọng trách thiêng liêng.
Bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Họ sẵn sàng vì nhân dân mà quên mình.
Vì sự bình yên cho hơn triệu triệu người dân Việt Nam.
Khi làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ tư xuất hiện từ đầu cho đến nay.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã tình nguyện xung kích.
Tham gia công tác chống dịch.
Biết bao công việc lớn nhỏ đều được những người chiến sĩ công an nhân dân.
Miệt mài, âm thầm nỗ lực cống hiến.
Bạn nghĩ sao về sự hy sinh đó?
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage truyền hình công an nhân dân